Phong trào phụ nữ giúp nhau phát triển kinh tế tại tỉnh Hải Dương từ lâu đã phát huy được hiệu quả tích cực.
Với nhiều cách làm hiệu quả, Hội Phụ nữ xã Tân Kỳ, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã từng bước giúp nhau thoát nghèo bền vững, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của hội viên.
Gia đình chị Hà Thị Vĩ trước đây thuộc diện hộ nghèo của xã Tân Kỳ.
Từ khi được Hội Phụ nữ xã hỗ trợ tạo điều kiện để được vay vốn của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Trên diện tích một mẫu đất, chị đã mạnh dạn cải tạo để nuôi thủy sản, xây chuồng trại để chăn nuôi lợn.
Nhờ vậy mà đến năm 2017, gia đình chị đã thoát diện hộ nghèo. Bây giờ tôi thoát nghèo từ năm 2017 rồi. Qua các đoàn thể thì tôi cũng muốn là nếu mà có đầu tư thêm vốn.
Thì chúng tôi cũng mong muốn được vay thêm vốn để mở rộng sản xuất, cung cấp cho chúng tôi những kiến thức khoa học kỹ thuật nhiều hơn nữa. Hội Phụ nữ xã Tân Kỳ hiện có 2.109 hội viên, không chỉ giúp cho các hội viên được tiếp cận nguồn vốn vay của ngân hàng chính sách.
Hội còn tạo điều kiện cho hội viên đi thăm các mô hình làm kinh tế giỏi, tạo việc làm thêm thu nhập cho những người yếu thế, người già.
Các hội viên luôn tham gia tích cực các hoạt động như phong trào thi đua phụ nữ tích cực học tập, lao động sáng tạo, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Cuộc vận động học tập và làm theo gương đạo đức Hồ Chí Minh, xây dựng gia đình 503 sạch.

Ngoài những cái đó ra thì cũng muốn rằng là cho các chị em hội viên tích cực ở lập vòng chuyển đổi ở những các cái trang trại mà chị em đã làm.
Trong thời gian tới, Hội Phụ nữ xã Tân Kỳ sẽ chú trọng việc xây dựng, củng cố tổ chức cơ sở vững mạnh toàn diện, phấn đấu xóa nghèo cho tất cả các hội viên.